Xuất hiện cục bộ trong ngày. Nhiệt độ cao nhất là từ 30 đến 33 độ, có nơi còn cao hơn. Trong đêm nay và ngày mai, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế có mưa rào rải rác, cục bộ có mưa to ở phía nam khu vực. Các tỉnh từ Đà Nẵng.
đến trưa ngày hai mươi tám tháng chín bão ở trên đất liền các tỉnh thừa thiên huế đến quảng ngãi
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, cấp 13, giật cấp 15. Bão di chuyển nhanh và có xu hướng mạnh thêm. Đến trưa ngày 28 tháng 9, bão ở trên đất liền các tỉnh Thừa Thiên Huế đến Quảng Ngãi. Sức
Gió mạnh nhất giảm về cấp 10, cấp 11, giật cấp 13. Do ảnh hưởng của bão, vùng biển phía nam khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Khu vực giữa Biển Đông có mưa bão, gió mạnh cấp 8 đến cấp 9, sau tăng lên cấp 10, cấp 11.
Vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, 14, giật cấp 16, sóng biển cao từ 9 đến 11 mét, biển động dữ dội.
Khu vực Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa.
Có gió mạnh cấp 6 đến cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, sóng biển cao từ 3 đến 4 mét, biển động mạnh.
Dự kiến từ chiều ngày 27 đến ngày 28 tháng 9, khu vực Trung Trung Bộ, Bắc Tây Nguyên.
Có mưa to đến rất to, có rông kèm theo gió giật mạnh.
Rủi ro thiên tai ở Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định ở mức cấp 4 là cấp rất lớn.
Hiếm khi được dùng trong công tác dự báo cảnh báo thiên tai.
Chỉ sau cấp cao nhất là cấp 5.
Cấp thảm họa.
Các tỉnh Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Phú Yên, Con Tum ở cấp 3.
Chuyển sang thời tiết tại khu vực Hà Nội.
Trong 24 giờ tới có mây, ngày nắng, đêm có mưa rào và dông vài nơi, gió nhẹ.
nhật độ từ hai mươi ba đến ba mươi ba độ